Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đi thăm, làm việc với một số đơn vị trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk và tặng quà cho các hộ gia đình nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số gặp khó khăn.
Huyện Buôn Đôn có hơn 15.000 hộ gia đình với 18 dân tộc anh em, tỷ lệ hộ nghèo trên 42%. Vì thế trong chuyến công tác lần này, đồng chí Trương Thị Mai đã thăm và tặng 100 suất quà cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn từ Quỹ Bảo trợ trẻ em và tặng 100 suất quà cho các hộ gia đình nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số, mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Trương Thị Mai đã có buổi làm việc với Ban Dân vận Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Tại buổi làm việc.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao những kết quả mà đơn vị đã đạt được, đồng thời yêu cầu Ban Dân vận Tỉnh ủy Đắk Lắk phối hợp chặt chẽ với các địa phương, đơn vị của tỉnh Mondulkiri, Vương quốc Campuchia để xây dựng đường biên giới hòa bình, ổn định.
Trước đó cũng trong sáng nay, đồng chí Trương Thị Mai đã thăm và làm việc với cán bộ và công nhân viên vườn quốc gia York Don.